Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Bình Dương đề nghị điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 6 tháng 2, sớm hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Dương chỉ đạo.
Ban An toàn giao thông và các cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương và thị xã Bến Cát.
Ưu tiên cứu chữa các nạn nhân bị thương, khẩn trương điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sớm hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật, đặc biệt chú ý kiểm tra tình trạng chất kích thích.
Thần kinh và nồng độ cồn trong cơ thể các lái xe trong vụ tai nạn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Dương kiểm tra việc cấp phép kinh doanh và phù hiệu vận tải.
Việc thực hiện các quy định về an toàn giao thông đối với doanh nghiệp, cá nhân là chủ sở hữu xe tải mang biển kiểm soát 61C33961.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk kiểm tra toàn diện điều kiện kinh doanh vận tải.
Và việc chấp hành quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải đối với hợp tác xã vận tải ek.
Là chủ sở hữu xe khách mang biển kiểm soát 47B 01049, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu phát hiện vi phạm.